Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với cán bộ lãnh đạo tỉnh Lai Châu.
Về tình hình phát triển kinh tế xã hội, việc thực hiện các chương trình mục tiêu quốc gia.
Đầu tư các công trình thủy điện, kế hoạch vốn và kế hoạch tài chính trung hạn 2016.
Báo cáo với Phó Chủ tịch Quốc hội và đoàn công tác, lãnh đạo tỉnh Lai Châu cho biết.
Đến nay tất cả các xã trong tỉnh đều có đường ô tô đến trung tâm xã.
Tất cả các xã phường thị trấn đã được sử dụng điện lưới quốc gia.
Thu nhập bình quân đầu người đạt hơn 18 triệu đồng một năm.
Nhờ các nguồn lực đầu tư của trung ương, cơ sở hạ tầng các huyện xã thôn bản trên địa bàn đã dần được cải thiện.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đánh giá cao những nỗ lực của tỉnh Lai Châu thời gian vừa qua.
Trước mắt địa phương cần khắc phục khó khăn và phát triển sản xuất nông lâm nghiệp.
Theo hướng sản xuất hàng hóa gắn với xây dựng nông thôn mới, xóa đói giảm nghèo.
Đề nghị tỉnh tiếp tục thực hiện nghiêm kết luận của Tổng Bí thư và Thủ tướng Chính phủ trong chuyến làm việc tại địa phương vừa qua.
Với tuyến đường nối từ Lai Châu với cao tốc Hà Nội Lào Cai và các tuyến đường liên vùng, liên huyện mà tỉnh kiến nghị.
Phó Chủ tịch Quốc hội cho rằng đây là các tuyến giao thông quan trọng tạo động lực để địa phương phát triển kinh tế xã hội.
Cũng như đảm bảo quốc phòng an ninh.
Vì vậy, Bộ Giao thông Vận tải đẩy nhanh tiến độ đầu tư đưa các dự án vào kế hoạch vốn trung hạn để trình Quốc hội sớm khởi công trong quý 1 năm 2018.
Theo Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển, Lai Châu muốn phát triển thì đột phá đầu tiên chính là phải giải quyết cho được vấn đề giao thông.
Nếu không giải quyết được thì sự phát triển này sẽ chậm và kéo dài.
Thứ hai, Lai Châu phải phát huy được thế mạnh của mình. Thế mạnh của Lai Châu hiện có chính là kinh tế đồi rừng.